Thực hiện dự án cấp điện nông thôn từ lưới điện quốc gia tỉnh Đắk Lắk giai đoạn
Đến nay, tỉnh Đắk Lắk đã hoàn thành đóng điện cho 31 thôn, buôn đồng bào dân tộc thiểu số vùng khó khăn.
Với hơn 2.000 hộ dân được hưởng lợi.
Nhiều thôn buôn vùng sâu vùng xa, vùng khó khăn đã được cấp điện ngay trước Tết Nguyên đán.
Khiến cho người dân nơi đây hết sức vui mừng và phấn khởi.
Thực hiện chương trình điện thôn buôn vùng khó khăn của chính phủ ở giai đoạn 1.
Tỉnh Đắk Lắk đã đầu tư và đưa vào vận hành cấp điện sinh hoạt cho 31 thôn buôn.
Nhiều thôn buôn vùng sâu, vùng xa, vùng khó khăn được cấp điện ngay trước Tết Nguyên đán.
Canh Tý khiến người dân nơi đây hết sức vui mừng phấn khởi.
Cuối 2017 là trở về đây thì đã có điện, nhà nước đã kéo điện vào tới nhà.
Thì gia đình thì cũng rất là phấn khởi.
Từ khi có điện là cuộc sống của nhân dân được cải thiện hơn.
Trong gia đình là mọi sinh hoạt là được cải thiện.
Nhiều, nói chung là được sắm sửa tủ lạnh này, máy giặt, tivi này. Nên.
Nói chung là mọi sinh hoạt của người dân là được cải thiện hết, hầu như vậy.
Dự án cấp điện nông thôn vùng khó khăn từ nguồn vốn của chính phủ.
Được thực hiện trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk từ năm 2017 đến năm 2019.
Có tổng mức đầu tư là 887 tỷ đồng.
Kéo điện cho 250 thôn buôn khó khăn của 15 huyện, thị xã, thành phố trong tỉnh.
Hiện nay các đơn vị đang tiếp tục đẩy nhanh tiến độ thực hiện dự án.
Khi dự án hoàn thành đưa vào sử dụng.
Sẽ cung cấp điện cho 100% thôn buôn và hộ dân trên địa bàn tỉnh.
Góp phần quan trọng thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Nâng cao dân trí, xóa đói giảm nghèo và nâng cao đời sống về mọi mặt cho nhân dân.